Thưa quý vị, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 do Bộ Công an đăng cai tổ chức là sự kiện âm nhạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay của Bộ Công an Việt Nam.
Với sự tham gia biểu diễn của trên 400 nghệ sĩ, trong đó có gần 200 nghệ sĩ đến từ nước ngoài.
Thời điểm này, công tác đảm bảo an toàn nơi ăn nghỉ cho các đoàn đại biểu đã được chuẩn bị chu đáo, kỹ lưỡng, sẵn sàng đón các đoàn khách quốc tế đến tham dự sự kiện.
Là một trong ba cơ sở sẽ đón các đoàn khách đến tham dự nhạc hội.
Khách sạn Thăng Long Opera số 1 Tông Đản đã được lực lượng công an cơ sở hướng dẫn các phương án đảm bảo an toàn khi khách lưu trú.
Bên cạnh đó, khách sạn vẫn đảm bảo về công tác phòng dịch.
Một trong ba khách sạn được đón đoàn các đại biểu các nước về dự đại nhạc hội.
Công an các nước ASEAN thì chúng tôi cảm thấy rất là vinh dự và tự hào.
Đấy là điều đầu tiên, cho nên là tất cả các công tác chuẩn bị của các bộ phận của khách sạn đang rất là chu đáo.
Từ công tác ăn ngủ nghỉ cho đến trang hoàng.
Các khu tiểu cảnh cho khách sạn.
Cùng với bên đó thì chúng tôi cũng phối hợp với cả các lực lượng công an tại sở tại quận và cũng như là tại trên thành phố.
Để có những cái công tác an toàn, đảm bảo an ninh tốt nhất.
Để đảm bảo tốt nhất cho các đoàn đại biểu, lực lượng công an cũng tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Quyết tâm không để các sự cố bất ngờ xảy ra.
Đối với các cái địa điểm mà có đoàn khách ăn ngủ nghỉ đó thì chúng tôi cũng đã phân công cán bộ kiểm tra.
Xuống phối hợp với chủ cơ.
Sở chủ khách sạn để tổ chức kiểm tra hướng dẫn công tác an toàn phòng cháy tại khách sạn đó.
Và cũng hướng dẫn các khách sạn là tổ chức lực lượng phương tiện ứng trực tại chỗ để sẵn sàng xử lý tình huống khi có yêu cầu xảy ra.
Đến thời điểm hiện tại, ba địa điểm bố trí ăn nghỉ cho các đoàn khách quốc tế đã được lực lượng công an Việt Nam khảo sát kỹ lưỡng.
Cùng với đó là việc bố trí quân số, việc đưa dẫn đoàn tham gia nhạc hội cũng đã sẵn sàng.
Hơn một tháng thì công an quận Hoàn Kiếm đã triển khai những phương án để đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như an toàn vệ sinh môi trường và đảm bảo các tuyến giao thông thông suốt cho các kỳ SEA Games 31.
Cũng như là Quốc hội 15 vừa rồi diễn ra.
Chính vì vậy mà trong cái đà này thì công an quận Hoàn Kiếm dựa trên những cái tiêu chí.
Những cái kinh nghiệm vừa rồi vừa đạt được trong cái thành tích vừa qua.
Sẽ đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đại biểu tham gia dự nhạc hội.
Với sự chuẩn bị chú đáo của ban tổ chức.
Hy vọng sẽ góp phần tạo ấn tượng đẹp hơn nữa về lực lượng công an Việt Nam nói riêng.
Và sự nhiệt thành mến khách của người Việt Nam nói chung trong mắt bạn bè quốc tế.